Tính đến 6 giờ ngày 5 tháng 8, Việt Nam đã phát hiện thêm 2 ca mắc mới tại Quảng Nam có liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 672 ca.
Như vậy, tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay, cả nước đã ghi nhận 257 trường hợp mắc bệnh.
Trong đó có 33 trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài và 224 trường hợp lây nhiễm trong nước tại 9 tỉnh thành phố.
Covid-19 gồm ca bệnh 671 là nam, 33 tuổi, có địa chỉ tại xã Duy Sơn, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, là bệnh nhân khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đà Nẵng, là người tiếp xúc gần F1 của bệnh nhân 524. Ca bệnh 672 là nam, 37 tuổi, có địa chỉ tại xã Đại Hiệp, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam. Bệnh nhân là người chăm sóc người thân tại khoa thận tiết niệu.
Bệnh viện Đà Nẵng, là người tiếp xúc gần F1 của bệnh nhân 469.
Trong 672 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 5 tháng 8 đã có số ca điều trị khỏi là 378 ca, số ca còn đang điều trị là 286 ca, số ca tử vong là 8 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 120.041 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.
565 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 20.645 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 97.831 người.